Người chăn nuôi trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi liên tiếp gặp khó khăn từ dịch tả lợn châu Phi đến dịch bệnh COVID-19, nên việc phát triển sản xuất luôn gặp rất nhiều cản trở.
Để hỗ trợ cho người dân khôi phục sản xuất, nguồn vốn từ hệ thống ngân hàng chính sách xã hội tại các địa phương tại tỉnh Quảng Ngãi đã tập trung hỗ trợ vốn và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân khôi phục sản xuất, phát triển kinh tế cho người dân.
Ngay sau dịch tả lợn châu Phi được kiểm soát, gia đình ông Lê Quang Thái đã chủ động đăng ký với Ngân hàng Chính sách huyện Minh Long để vay 50 triệu đồng mua con giống.
Đến thời điểm này, trên 40 con lợn thịt với trọng lượng trên 50 kg hứa hẹn sẽ mang lại nguồn thu nhập rất lớn cho gia đình ông trong thời gian tới.
Hiện nay hạn mức cho vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội cũng đã được nâng lên 100 triệu đồng cho một hộ vay với thời hạn từ 3 đến 5 năm.
Đây là cơ hội rất lớn cho người dân khôi phục và mở rộng chăn nuôi.
Đến thời điểm này, tất cả các điểm giao dịch trên địa bàn các xã và điểm giao dịch tại trụ sở chính đã được Ngân hàng Chính sách tỉnh tổ chức thực hiện.
Thông qua các điểm giao dịch giúp người dân đăng ký vay, giải quyết thủ tục nhanh chóng.
Còn những hộ mà tới đòn thì ngân hàng Chính sách phối hợp với các hội thể ở địa phương, nhất là hội thể các xã bình xét cho vay và gửi hồ sơ lên ngân hàng để ngân kịp thời cho các hộ vay có nhu cầu vay vốn.
Và tuyệt đối là những không để đối tượng hộ nghèo, hộ cận nghèo và có đối tượng chính sách khác có nhu cầu vay vốn đúng đối tượng thụ hưởng.
Mà thiếu vốn mà để tiếp xúc có vốn vay tín dụng đen trên địa bàn.
Việc chủ động hỗ trợ nguồn vốn kịp thời của Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Quảng Ngãi giúp cho người dân khôi phục sản xuất.
Ổn định đời sống ngay sau dịch bệnh.